Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai.
Cùng tham dự buổi lễ còn có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương cùng các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các bộ ngành.
Trong 60 năm qua, Bệnh viện Hữu Nghị đã có những bước trưởng thành vượt bậc, không ngừng nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho các cán bộ trung, cao cấp, công tác bảo vệ chăm sóc sức khỏe cho các đồng chí lãnh đạo cao cấp của Đảng, Nhà nước.
Bệnh viện đã thực sự trở thành địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy cho các cán bộ và nhân dân khu vực Hà Nội và các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đề nghị Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô phải phấn đấu trở thành một trong những trung tâm kỹ thuật.
Cao hàng đầu của đất nước, tự chủ cao về tài chính.
Tập trung đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị và nguồn nhân lực để không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả khám chữa bệnh.
Thực hiện ngày càng tốt hơn nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe cán bộ trung cao cấp của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục đổi mới đơn vị sự nghiệp công lập, trong đó có đơn vị sự nghiệp y tế công lập như bệnh viện của các đồng chí và tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc, nâng cao sức khỏe nhân dân.
Các đồng chí cần có chiến lược.
Phát triển có tầm nhìn xa, trông rộng, có chương trình hành động, kế hoạch công tác, có những nhiệm vụ, giải pháp cụ thể, phân công.
Triển khai thực hiện cụ thể và tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra, giám sát việc thực hiện.
Thủ tướng yêu cầu cán bộ bác sĩ của bệnh viện tiếp tục trau dồi y đức, phát huy tinh thần thái độ phục vụ người bệnh, không ngừng nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Bác sĩ, nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Xô phải là những người thầy thuốc mẫu mực, luôn tôn trọng và lắng nghe người bệnh.
Không để có ý kiến phản ánh, kiến nghị không tốt.
Cần phải phối hợp liên kết với các bệnh viện đầu ngành khác để huy động được đội ngũ chuyên gia giỏi trong hội chẩn, phẫu thuật và khám chữa bệnh, đồng thời phải nỗ lực đào tạo cán bộ tại chỗ.
Phải nỗ lực tập trung đào tạo đội ngũ cán bộ tại chỗ. Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô phải chủ động đào tạo, bồi dưỡng để có đội ngũ bác sĩ giỏi chuyên môn, tận tâm cống hiến phục vụ tốt hơn nhiệm vụ được giao.
Cần rà soát, hoàn thiện việc phân định chức năng nhiệm vụ của từng khoa, phòng, ban chức năng và tổ chức hệ thống quy trình xử lý công việc một cách khoa học, hợp lý, phát huy sức mạnh tập thể gắn với đề cao trách nhiệm cá nhân, nhất là người đứng đầu.
Trên cơ sở đó tạo được nền tảng quản trị vững chắc để nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh. Đây là điểm yếu của nhiều bệnh viện ở nước ta.
Tôi đề nghị Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô phải là một trong những đơn vị đi đầu trong việc thực hiện này.
Thủ tướng đề nghị cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính trong khám chữa bệnh nhằm nâng cao chất lượng chuyên môn và chất lượng phục vụ.
Thủ tục hành chính bệnh viện là một trong yếu tố quyết định đến chất lượng khám chữa bệnh và tâm lý người bệnh.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô là bệnh viện có nhiệm vụ chính trị đặc biệt.
Các đồng chí đã làm tốt nhưng cần phải tiếp tục làm tốt hơn nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính trong khám chữa bệnh.
Phải làm sao để thủ tục hành chính thuận lợi nhất, giảm nhiều thiểu thời gian và chi phí cho người bệnh.
Có phân loại đối tượng và quy trình xử lý phù hợp.
Đối với từng đối tượng, lấy sự hài lòng và chất lượng khám chữa bệnh là thước đo đánh giá kết quả hoạt động của từng bộ phận, từng bác sĩ, nhân viên y tế.
Thủ tướng cũng yêu cầu bệnh viện cần quản lý tốt hơn hiệu quả trang thiết bị y tế, bảo đảm đủ thuốc chất lượng tốt.
Không để xảy ra sai sót, lãng phí trong điều trị bệnh, tránh đặt gánh nặng lên vai người bệnh.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương lao động hạng nhất lần hai cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Và một số huân chương cao quý khác cho tập thể và cá nhân y bác sĩ tại bệnh viện.